Mưa lớn kéo dài trong vài ngày qua đã gây ra những thiệt hại không nhỏ về người và tài sản tại các tỉnh Bắc Trung Bộ của nước ta.
Tại các tỉnh như Nghệ An, Thanh Hóa, Yên Bái, mưa lớn, lũ ống, lũ quét đã khiến nhiều địa phương bị cô lập.
Nhiều người thiệt mạng, bị thương và mất tích do bị lũ cuốn trôi.
Tại Nghệ An, tính đến tối ngày 20 tháng 7, nhiều xóm tại 10 xã trên địa bàn tỉnh vẫn bị chia cắt cô lập do lũ.
Mưa lũ cũng đã làm hai người mất tích và một người khác bị thương.
Hơn 24.000 hecta lúa và hoa màu bị ngập úng.
Nhiều tuyến quốc lộ, tỉnh lộ trên địa bàn tỉnh không thể di chuyển do ngập nước sâu và sạt lở.
Tại Thanh Hóa, mưa lũ đã làm hai người thiệt mạng, hai người khác vẫn đang mất tích.
Hơn 700 nhà dân bị ngập úng, nhiều hộ gia đình phải di rời khỏi vùng nguy hiểm.
Nhiều tuyến đường tỉnh lộ tại đây bị sạt lở, gây ách tắc giao thông nghiêm trọng.
Lực lượng tìm kiếm đã tìm thấy 7 nạn nhân mất tích vì lũ ống tại Thanh Hóa.
Trong đó thi thể hai nạn nhân bị vùi lấp, hai người bị thiệt mạng và ba người khác bị thương nặng.
Đang được cấp cứu tại Bệnh viện Đa khoa huyện Lang Chánh.
Trước đó, do ảnh hưởng của hoàn lưu bão, lúc 21 h ngày 19 tháng 7.
Tại bản Hách, xã Trí Nang, huyện Lang Chánh, tỉnh Thanh Hóa.
Đã xảy ra lũ ống, sạt lở đất, làm 3 căn nhà bị lũ cuốn trôi, 7 người thương vong và mất tích.
Đặc biệt có 6 nạn nhân trong cùng một gia đình tử vong và mất tích.
Sự việc diễn ra vào lúc nửa đêm khiến người dân trở tay không kịp.
Ngay trong đêm, Ban chỉ huy phòng chống thiên tai huyện Lang Chánh.
Đã huy động các lực lượng với gần 500 người tổ chức tìm kiếm.
Trên địa bàn huyện Văn Chấn, Yên Bái, địa phương bị ảnh hưởng nặng nhất bởi hoàn lưu cơn bão số 3.
Hiện còn 3 xã bị cô lập hoàn toàn về giao thông và thông tin liên lạc.
Trong sáng nay 21 tháng 7.
Các lực lượng chức năng tỉnh Yên Bái đã tiếp cận được khu vực bản 10, xã Sơn Lương.
Địa bàn chịu thiệt hại nặng nề do mưa lũ.
Hiện bản 10 đã bị bùn đất vùi lấp cao hơn so với mặt đường hơn 1,5 mét.
Ngoài 3 người thiệt mạng thì mọi tài sản của người dân gần như mất trắng.
Cả bản sau trận lũ có hơn 70 nhà dân bị sập đổ và hư hỏng nặng nề.
Ngay khi tiếp cận được hiện trường, lực lượng cứu hộ tỉnh Yên Bái đã giúp đỡ người dân.
Dọn dẹp môi trường, tìm kiếm những tài sản còn sử dụng được.
Cùng với đó là hỗ trợ lương thực và những nhu yếu phẩm cần thiết.